Hướng tới kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay tại tỉnh Thái Nguyên.
Đoàn của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội do đồng chí Đào Ngọc Dung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội làm trưởng đoàn.
Đã đến dâng hương tại di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7 và khu di tích lịch sử quốc gia.
Thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái.
Đoàn đã đến dâng hương, đặt lễ viếng các anh hùng liệt sĩ tại di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7.
Tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ.
Cách đây 72 năm, đây là nơi công bố bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đánh dấu sự ra đời Ngày Thương binh Liệt sĩ Việt Nam.
Trong không khí linh thiêng, đồng chí Đào Ngọc Dung và các thành viên trong đoàn.
Đã trang trọng đặt vòng hoa mang dòng chữ "Đời đời ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ".
Dâng hương thành kính tưởng nhớ trước anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Tiếp đến, đoàn đã kính cẩn đặt vòng hoa tại khu di tích lịch sử quốc gia Thanh niên Xung Phong.
đại đội chín trăm mười năm
Đội 91, Bắc Thái, phường Gia Sàng, thành phố Thái Nguyên.